Bên cạnh các tổ liên gia, lực lượng công an phường cũng nắm người nắm hộ vững chắc.
Đặc biệt, đối với các khu trọ, di biến động của người dân luôn thay đổi.
Vì vậy, mỗi khu trọ đều có mã code QR riêng như thế này nhằm quản lý chặt chẽ những người đến thuê trọ.
Yêu cầu mọi người khai báo y tế nếu ra khỏi tỉnh, yêu cầu khách đến chơi phải quét mã. Một ngày riêng địa bàn phường Hà là cũng có rất nhiều, có khoảng hơn trăm người về địa bàn phường Hà. Thế nhưng mà lực lượng công an phường thì ra.
Sau gần 2 tháng đi vào hoạt động.
Các tổ liên gia tự quản Covid trên địa bàn phường Hồng Hà.
Đã thực sự phát huy vai trò, hiệu quả là cầu nối, cánh tay đắc lực của chính quyền địa phương.
Trong việc giám sát, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Trên địa bàn có xảy ra dịch bệnh thì cái mô hình này sẽ phát huy cái hiệu quả trong việc các hộ gia đình sẽ cùng tương trợ lẫn nhau, giúp đỡ nhau như mua các cái lương thực thực phẩm thiết yếu, rồi quản lý và trông coi nhà ở. Ví dụ như trong một gia đình mà các hộ dân mà phải đi cách ly tập trung thì những người dân khác ở các cái hộ dân ở trong nhóm đó thì sẽ hỗ trợ giúp đỡ cho gia đình. Trong tình hình hiện nay, việc các phường trên địa bàn thành phố Hạ Long chủ động xây dựng.
Triển khai thực hiện nhiều mô hình, cách làm sáng tạo trong việc phòng chống dịch từ cơ sở.
Sẽ góp phần cùng cộng đồng kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Đây cũng là chìa khóa hữu hiệu để thành phố Hạ Long giữ vững địa bàn xanh.
Ổn định và phát triển kinh tế.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Trảng Bom, Đồng Nai đã ra cáo trạng truy tố.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Tòa án Nhân dân cung cấp để xét xử 7 bị cáo về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, khuya ngày 10 tháng 4, sau bữa nhậu.
Ba người trong nhóm của Nguyễn Hà Tùng vào khu công nghiệp Hố Nai chơi và xảy ra mâu thuẫn.
Đánh nhau với một nhóm khác.
Trong lúc xô xát, một người bị đánh gây thương tích.
Đáng chú ý, các đối tượng còn có hành vi lăng mạ, hành hung gây thương tích.
Một đồng chí công an đến giải quyết vụ việc.
Sau một ngày bỏ trốn, 7 đối tượng trên đều bị bắt giữ.
Là phó giám đốc một doanh nghiệp chuyên cho thuê thiết bị phục vụ thi công công trình.
Do làm ăn thua lỗ, không có khả năng trả nợ.
Nên Đặng Thanh Tiên, 34 tuổi, quê ở Quảng Ngãi, đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam.
Trong các ngày 18 và 25 tháng 10, Tiên đến gặp ông Dương Hiển Bình.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Bảo Nguyên Phát.
Ký hợp đồng thuê vật tư giàn giáo để phục vụ thi công dự án.
Những tài sản tiên thuê của ông Bình được ký kết trong hợp đồng có trị giá hơn 2,1 tỷ đồng.
Tiên đặt cọc và trả tiền thuê trước cho ông Bình gần 609 triệu đồng.
Sau khi được bàn giao tài sản, Tiên đã thuê xe trở đến địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Bán được hơn 1,2 tỷ đồng.
Trước đó, đối tượng cũng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Của một doanh nghiệp tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Là một trong những chủ trương lớn và hiệu quả của Bộ Công an.
Qua hơn 2 năm triển khai, lực lượng công an xã Bon Phặng, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đã nỗ lực bám nắm địa bàn, triệt phá các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Nhằm từng bước chuyển hóa địa bàn trọng điểm, tạo được dấu ấn trong lòng nhân dân.
Những năm trước, bản Phạng, xã Bon Phặng, huyện Thuận Châu.
Được xác định là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Với sự nỗ lực và quyết tâm cao của cấp ủy Đảng, chính quyền.
Đối với công tác phòng chống tội phạm, phát huy vai trò các tổ chức đoàn thể.
Trong tuyên truyền, vận động người dân tích cực tham gia phòng chống, đấu tranh với các loại tội phạm. Đặc biệt.
Lực lượng công an xã chủ động triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Thời gian gần đây, tình hình trật tự an toàn xã hội bản Phạng, xã Bon Phẳng.
Đã có những bước chuyển biến tích cực rõ rệt.
Đến nay, các nhóm đánh giá tiêu chí trong công tác chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp.
Phần lớn đều đạt, nhân dân yên tâm lao động phát triển kinh tế.
Toàn là xã hội ở bản Phạng ấy thì tình hình trước đây thì từ sau khi chuyển hóa địa bàn về bản ấy thì có nhiều cố gắng.
Thứ nhất là về cái tăng cường sự mối đoàn kết của dân tộc, là không chia rẽ bè phái.
Cái thứ hai là đẩy mạnh công tác tố giác phát giác là các đối tượng là nghi vấn dùng các chất ma túy.
Sau khi là lực lượng công an về công tác là tại xã.
Công an chính quy của huyện xuống tăng cường.
Thì cơ bản về công tác an ninh trật tự được triệt để hơn.
Được cấp ủy chính quyền, rồi các ngành đoàn thể, rồi công an xã tuyên truyền vận động.
Giáo dục thuyết phục thì những cái tệ nạn như là việc này được giảm rõ rệt.
Bây giờ là báo cáo đồng chí là cái tình hình rất ổn định.
Ví dụ như gây rối trật tự là không còn nữa.
Đa số là giảm rồi, gần giảm.
Xã Bon Phặng là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Nên lực lượng công an chính quy về xã phải đối mặt với không ít áp lực.
Tuy nhiên, với bản lĩnh, nghiệp vụ vững vàng, được đào tạo chính quy, bài bản.
Cán bộ chiến sĩ công an xã đã nhanh chóng bám cơ sở, bám địa bàn, bám dân.
Luôn nỗ lực quyết tâm, quyết liệt trong công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Chú trọng phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thường xuyên củng cố, nâng cao chất lượng các mô hình phòng chống tội phạm.
Hoạt động các nhóm liên gia tự quản, tổ an ninh nhân dân ở các bản.
Đặc biệt là phát huy vai trò gương mẫu tiên phong của đảng viên.
Từ đó tạo sức lan tỏa mạnh mẽ đến nhiều người cùng tham gia công tác giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở.
Công an xã Văn Phạng thì đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Tuyên truyền vận động, xử lý nghiêm.
Cái hành vi vi phạm ngay từ ban đầu.
Không để phát sinh những điểm nóng, những mâu thuẫn lớn trong quần chúng nhân dân.
Từ đó đảm bảo an ninh trật tự để phục vụ công tác mục tiêu chuyển hóa địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Trong thời gian qua thì công an xã đã phối hợp tốt với các cơ quan như đơn vị trường học.
Thực hiện công tác phát giác tố giác liên quan đến các hành vi vi phạm pháp luật ma túy học đường được nhân dân.
Quần chúng nhân dân cũng như là các cấp ủy chính quyền đánh giá rất là cao.
Chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp là một trong những nhiệm vụ quan trọng được đặt ra.
Đối với lực lượng công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Cán bộ chiến sĩ công an xã Bon Phẳng đã làm tốt công tác nắm tình hình địa bàn.
Chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương và phối hợp với các tổ chức đoàn thể quần chúng.
Giải quyết kịp thời vụ việc liên quan đến an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Thường xuyên gần gũi nhân dân, nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân.
Chủ động đấu tranh với các loại tội phạm, tạo chuyển biến tích cực trong giữ vững an ninh trật tự từ cơ sở.
Được cấp ủy chính quyền và nhân dân tin tưởng đánh giá cao.
Xứng đáng là người chiến sĩ công an từ nhân dân mà ra, vì nhân dân phục vụ.
Quận huyện và thành phố Thủ Đức về tình hình dịch bệnh diễn ra trên địa bàn.
Một trong những nội dung đáng chú ý đó là đề xuất cho phép tất cả các hàng quán.
Được phục vụ rượu bia trở lại.
Theo Sở Công Thương tp hcm, việc thí điểm sử dụng thức uống có cồn tại các quán ăn.
Ở thành phố Thủ Đức và quận 7 đã triển khai có hiệu quả.
Nếu xét các yếu tố về bao phủ vaccine, sức khỏe tinh thần và qua việc lấy ý kiến.
Của một số chuyên gia từ đó nhận thấy việc ngồi cùng bạn bè cũng là cách thức.
Giải tỏa căng thẳng, tác động tiêu cực từ dịch bệnh.
Vì vậy, Sở Công Thương kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm xem xét cho phép các đơn vị kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Có sử dụng thức uống có cồn trên địa bàn được hoạt động trở lại trong điều kiện có kiểm soát.
Cụ thể, các cơ sở có phục vụ rượu bia phải đáp ứng bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Trong phòng chống dịch Covid 19 với các điều kiện như khách hàng phải tiêm đủ hai mũi vaccine.
Cơ sở kinh doanh hoạt động tối đa 50% công suất, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Các chuyên gia cho rằng khi mở rộng các hoạt động ăn uống có sử dụng đồ uống có cồn.
Cũng làm tăng kích cầu tiêu dùng chi tiêu để dần dần phục hồi nền kinh tế trong điều kiện an toàn với dịch bệnh.
Còn tại đồng bằng sông Cửu Long, 2 tuần qua số ca nhiễm Covid-19 đã có chiều hướng tăng mạnh.
Có nơi như Đồng Tháp, Kiên Giang tăng trên 280.
Tình hình này đã khiến cho hệ thống cơ sở y tế ở nhiều tỉnh miền Tây đang có dấu hiệu quá tải.
Thành phố Cần Thơ đang điều trị cho khoảng 3 f.
Hiện địa phương đang chuẩn bị cho F điều trị tại nhà.
Vấn đề khó khăn nhất là nhân lực y tế.
Ước tính Cần Thơ đang cần từ 300 đến 400 y bác sĩ để cho F điều trị tại nhà.
Ở Kiên Giang, hiện ngành y tế đang có 7 nhân sự, thiếu gần 1.500 người.
Những ngày qua, tỉnh mở liên tục 4 bệnh viện với 1.100 giường bệnh.
Chưa kể một số bệnh viện còn tăng công suất giường nhưng y bác sĩ không được tăng cường.
Thậm chí còn bị yêu cầu cắt giảm biên chế.
Riêng hai tỉnh Sóc Trăng và Bạc Liêu, dù những ngày qua số ca mắc Covid-19 tiếp tục tăng cao.
Nhưng nhận được sự chi viện từ các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh nên áp lực giảm bớt phần nào.
Hiện ngành y tế Sóc Trăng có khả năng tiếp nhận điều trị cho khoảng 4.500 f.
Còn Bạc Liêu có khả năng tiếp nhận điều trị 7.500 F.
Đến cuối tháng 10 năm 2021, Cần Thơ có 11 trẻ em mồ côi do cha mẹ nhiễm Covid-19.
Trong đó em nhỏ là 5 tuổi và em lớn nhất là 15 tuổi.
Gia đình nghèo.
Chính thời điểm này, mô hình tình thương cho em hậu Covid-19 của Công an thành phố Cần Thơ.
Đã giúp cho các em phần nào vượt qua được khó khăn và nỗi đau mất mát.
Ngày 16 tháng 10, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ và các đơn vị chức năng.
Đã đến thăm hỏi và trao đợt hỗ trợ đầu tiên cho các bé mồ côi do cha hoặc mẹ.
Mất vì dịch Covid-19 trên địa bàn quận Ninh Kiều và huyện Phong Điền.
Đây là hoạt động đầu tiên của mô hình tình thương cho em hậu Covid của công an thành phố.
Và cũng là mô hình an sinh xã hội đầu tiên được triển khai trong ngành công an.
Theo đó, Công an Cần Thơ nhận bảo trợ học tập cho 11 trẻ em mồ côi do Covid-19.
Mỗi trường hợp tối thiểu là 3 triệu đồng mỗi năm cho đến khi các em đủ 18 tuổi.
Ngoài ra, tùy điều kiện thực tế, sẽ chăm lo, bảo đảm cho các em đều có bảo hiểm y tế.
Phương tiện đến trường và đồ dùng dụng cụ học tập.
Đồng cảm trước những mất mát quá lớn của học sinh, trẻ em mồ côi do đại dịch Covid-19.
Đoàn thanh niên, hội phụ nữ và công đoàn công.
An thành phố đã tham mưu cho Đảng ủy, lãnh đạo Công an thành phố.
Triển khai thực hiện mô hình tình thương cho em hậu Covid.
Với ý nghĩa bù đắp phần nào vết thương lòng về tinh thần và vật chất cho các em.
Đồng thời giao cho các công an đơn vị địa phương nhận đỡ đầu, chăm lo cho các em.
Từ thời điểm này đến khi các em đủ 18 tuổi.
Với quyết tâm không để bất kỳ trẻ em mồ côi vì Covid-19 trên địa bàn.
Phải thiếu ăn, thiếu mặc hoặc phải bỏ học.
Trường hợp của em Huỳnh Quang Thanh, sinh năm 2015.
Ngụ tại phường Tân An, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Cha mất do nhiễm Covid-19.
Mẹ là điều dưỡng bệnh viện Nhi đồng thành phố Cần Thơ tham gia tuyến đầu chống dịch không về nhà được.
Em sống cùng ông bà nội.
Hỗ trợ gia đình nhiều mặt.
Cái này rất là một cái niềm an ủi lớn.
Để cho cháu sau này.
Lớn lên nó biết là có sự quan tâm của chính quyền.
Xoa dịu bớt nỗi đau, chia sẻ khó khăn trở ngại.
Để từng em và gia đình nhanh chóng vượt qua khó khăn của dịch Covid-19.
Là việc làm nhân văn nhân đạo.
Mô hình tình thương cho em hậu Covid.
Đã nhận được sự ủng hộ của cấp ủy chính quyền địa phương và sự đồng thuận của nhân dân.
Một mô hình rất rất rất hay.
Tại vì sẽ giúp đỡ.
Tại vì các em đã thiếu thốn tình thương cha hoặc mẹ.
Thì nói chung là mình không có thể cái gì gọi là bù đắp được.
Thì mình nhờ cái chương trình này.
Thì có thể bù đắp một phần nào đó.
Sự trống vắng tình thương đó cho các em.
Thì đảm bảo cho các em có một tương lai sáng lạng sau này.
Thì rất là chương trình này rất rất hay.
Công an Cần Thơ đã xung kích đi đầu.
Cung cấp ủy chính quyền địa phương.
Chung tay chăm lo các em mồ côi vì dịch Covid 19.
Có đủ cái ăn, cái mặc, được học hành đầy đủ.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa.
Và đã có lan tỏa mạnh mẽ trong cộng đồng.
Góp phần tô thắm thêm hình ảnh đẹp của lực lượng công an thành phố Cần Thơ.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vừa rồi là những ghi nhận trong sáng phương Nam.
Liên tục chương trình, Hoàng Trí xin mời quý vị.
Sẽ cùng theo dõi những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.

vận tải khách liên tỉnh vẫn chật vật
Và là một lý thuyết rất cơ bản trong các bài thi sát hạch giấy phép lái xe.
Thực tế là quá ít đã khiến nhiều nhà xe đang phải đối mặt với nguy cơ tạm dừng do tiền vé không đủ chi.
phần lớn đều kể rất rõ
vạch liền song song hai chiều xe chạy

đây là một quy tắc và một lý thuyết

Hoạt động chỉ ở mức 30%. Còn tại Giáp Bát, sản lượng còn thấp hơn.
nhiều lái xe vẫn bất chấp lấn làn quay đầu xe trên cầu

mang đến rất nhiều nguy hiểm cho những người xung quanh
và trong tình huống sau đây thì quý vị có thể thấy là chỉ vì một xe ô tô